Cùng với quá trình lấn về phía đông của khối khí biển, hôm nay cả ba miền của nước ta sẽ đón ngày đầu tuần với tiết trời tạnh giáo và ngập tràn nắng.
Ở miền Bắc ngoài khối khí biển, hôm nay Bắc Bộ còn chịu tác động thêm của vùng áp thấp phía Tây, vì thế trời sẽ có nắng mạnh từ sớm.
Nền nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay ở Bắc Bộ sẽ đồng loạt tăng lên mức 33 ba mươi bốn độ.
Riêng thủ đô Hà Nội, Hòa Bình hay một số nơi ở khu vực đồng bằng, nhiệt độ cao hơn, đạt ngưỡng từ 35 đến 36 độ nên sẽ có cảm giác nóng bức.
Tuy nhiên từ 16 giờ trở đi trời sẽ dịu nhanh, thậm chí đến tối dưới tác động của gió đông nam, nhiệt độ giảm nhanh.
Đến đêm nhiệt độ sẽ giảm còn 24 hai mươi bảy độ.
Khối khí biển ổn định lấn từ phía đông vào cũng chính là nguyên nhân ngăn cản sự hình thành mây và kéo dài thời gian nắng ở miền Trung.
Do vậy hôm nay miền Trung cũng có nắng từ sớm và cường độ nắng mạnh.
Dự báo nắng nóng sẽ xuất hiện ở các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Quảng Ngãi với mức nhiệt cao 35 ba mươi sáu độ.
Ở phía nam, sự bao phủ của khối khí biển khiến cho gió mùa Tây Nam yếu đi.
Vì thế hôm nay Nam Bộ với Tây Nguyên không có mưa nhiều.
Dự báo khoảng thời gian từ sáng cho đến chiều trên cả hai khu vực đều duy trì được trạng thái nắng giáo.
Nhiệt độ trong ngày hôm nay ở đây cũng tăng cao.
Ở Tây Nguyên nhiệt độ sẽ tăng lên mức 30 ba mươi hai độ.
Cục bộ một số nơi có thể cao trên 33 độ.
Còn ở Nam Bộ, mức nhiệt chung cũng tăng lên ngưỡng 33 ba mươi bốn độ.
Riêng một số nơi ở miền Đông Nam Bộ nhiệt độ cao hơn.
Về chiều tối, mưa rông có thể xuất hiện ở một vài nơi nhưng lượng không lớn.
Trên biển trong ngày hôm nay hầu khắp các khu vực đều duy trì.
Tình trạng thời tiết tốt.
Ở khu vực phía bắc của Biển Đông, bao gồm vùng biển của huyện đảo Hoàng Sa.
Gió thổi đều theo hướng nam đến tây nam, cường độ cấp 4, cấp 5.
Còn ở khu vực phía nam của Biển Đông, bao gồm vùng biển của huyện đảo Trường Sa.
Gió có hướng Tây Nam, cường độ yếu chỉ khoảng cấp 4.
Trên các vùng biển, mưa rông cũng chỉ xuất hiện một vài nơi.
Nên tầm nhìn xa trên 10 km, biển lặng.
Thời tiết nhìn chung thuận lợi cho việc ra khơi bám biển của bà con ngư dân.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.